Ngày 14 tháng 6, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiếp tục tăng cường kiểm tra tại 8 chốt kiểm dịch COVID-19 trên địa bàn giáp ranh với tỉnh Đồng Nai.
Theo đó, các chốt kiểm soát chính tập trung hướng từ tp hcm và Bình Dương qua địa phận tỉnh Đồng Nai.
Tại những địa điểm kiểm tra, đồng chí Phó Giám đốc Công an tỉnh đã ghi nhận và biểu dương tinh thần làm việc của lực lượng liên ngành.
Đồng thời trao tặng phần quà động viên tinh thần các lực lượng làm nhiệm vụ.
Yêu cầu các chốt phải tăng cường công tác kiểm soát các cá nhân và phương tiện giao thông qua chốt để kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với các trường hợp không chấp hành quy định về phòng chống dịch Covid 19, phải xử lý nghiêm với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Đồng thời chủ động phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại địa điểm được phân công đảm trách.